Hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Minh Long, tỉnh Quảng Ngãi cho biết vừa tiến hành khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Lê Tấn Duân, 28 tuổi, ở thôn Sơn Châu, xã Long Sơn, huyện Minh Long với hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó nghe tin anh rể của mình bị người khác đánh, Duân cùng em trai là Lê Tấn Bạo mang theo hai dao dài đi tìm người trả thù.
Lên đến quán cà phê Cây Đa thuộc thôn Lạc Sơn, xã Long Sơn, huyện Minh Long, phát hiện một nhóm thanh niên đang ngồi chơi, Duân chạy đến dùng dao chém vào nhóm thanh niên này. Hậu quả làm Trần Văn Hường, 24 tuổi, ở xã Hành Nhân, huyện Nghĩa Hành bị thương ở tay trái. Phạm Hoàng Vũ, 42 tuổi, ở huyện Đức Trung, tỉnh Lâm Đồng, bị thương tích ở đầu, lưng và tay phải. Hiện cơ quan công an đã tạm giữ Duân và tiếp tục điều tra vụ việc.